Thưa quý vị và các bạn, khu di tích quốc gia đặc biệt rừng Trần Hưng Đạo.
Là nơi ghi dấu sự thành lập và hoạt động của đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng thời nơi đây cũng gắn liền với sự nghiệp.
Và cuộc đời hoạt động cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khu di tích quốc gia đặc biệt rừng Trần Hưng Đạo nằm dưới chân núi Slam Cao.
Thuộc địa bàn hai xã Tam Kim và Hoa Thám thuộc huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Cách thành phố Cao Bằng khoảng 50 km về phía tây nam.
đội việt nam tuyên truyền giải phóng quân được thành lập ngày hai mươi hai tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
Tại khu rừng Trần Hưng Đạo.
Sau thành lập xong 2 ngày, đội đã đánh và chiếm xong đồn Phai Khắt.
Mở đầu cho truyền thống trăm trận trăm thắng của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tôi rất tự hào là người con của quê hương Tam Kim đã được Đảng và Nhà nước.
Giao trọng trách lớn lao là trông coi bảo vệ khu di tích cùng nhân dân.
Bảo vệ khu di tích quốc gia đặc biệt rừng Trần Hưng Đạo để phát huy cái giá trị truyền thống.
Quê hương và đặc biệt là phát huy giá trị di tích cho các thế hệ đến tham quan, nghiên cứu và học tập.
Nơi chúng ta đang đứng đây là nơi thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944 và nhà bia trung tâm này được xây dựng năm 1994.
Nhân dịp kỷ niệm.
Năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Đây chính là nơi đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân, tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Được thành lập vào ngày 22 tháng 12 năm 1944 tại khu rừng Trần Hưng Đạo.
Bia đá được đặt trang trọng ở vị trí trung tâm, khắc toàn văn bản chỉ thị thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 10 lời thề danh dự của đội do người trực tiếp biên soạn.
Bia đá cũng ghi danh sách 34 chiến sĩ.
Hiện nay, trong rừng Trần Hưng Đạo cũng tái hiện dãy lán nghỉ và bếp ăn của đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngay bây giờ thì mời quý vị và các bạn cùng với tôi tới thăm địa danh đồn Phai Khắt.
Đồn Phai Khắt chính là nơi chứng kiến trận thắng lẫy lừng của đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Và đó cũng chính là bước khởi đầu vô cùng quan trọng, mở ra những trang sử vẻ vang của quân đội nhân dân anh hùng.
Đồn Phách Hắt là nằm ở vị trí giữa làng Phách Hắt thuộc xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Nhà đồn là nguyên là nhà của đồng chí Nông Văn Lạc, được xây dựng từ năm 1900.
Đầu năm 1944 thì để mà kiềm chế cái phong trào do Việt Minh lãnh đạo thì thực dân Pháp đã chiếm ngôi nhà của đồng chí Nông Văn Lạc làm đồn và nơi đóng quân.

Năm 1944 thì đội Việt Nam Tuyên truyền Giải phóng quân đã tiến đánh đồn Phách Hắt và đã giành được thắng lợi.
Với những giá trị lịch sử quan trọng, năm 2013, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xếp hạng di tích lịch sử rừng Trần Hưng Đạo.